làm rõ vụ xe buýt gây tai nạn chết người rồi rời khỏi hiện trường tại huyện nghi lộc tỉnh nghệ an
Tăng cường các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế và giảm tai nạn giao thông trên địa bàn. Trong đợt ra quân này, Công an thành phố Phủ Lý đã tăng cường lực lượng phương tiện, tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Thông tin từ Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk thì đơn vị này đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng tích cực vào cuộc.
Truy tìm nhóm đối tượng đã ném đá lên xe khách xảy ra vào tối ngày 21 tháng 7.
Vào tối ngày 21 tháng 7, thì xe khách giường nằm 60B 00284 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Niên do tài xế Chế Hữu Nguyên điều khiển.
Khi đến địa bàn thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo thì bị một nhóm đối tượng dùng đá ném tới tấp vào xe.
Hậu quả chiếc xe bị vỡ hai tấm kính, rất may không có ai bị thương.
Sau khi gây ra vụ việc trên thì nhóm đối tượng đã nhanh chân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Ea Leo đã có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành khám nghiệm, lấy lời khai của các nhân chứng cũng như tổ chức truy bắt nhóm đối tượng.
Trong tối ngày hôm qua, ngày 22 tháng 7, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ tai nạn liên hoàn đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa 5 xe ô tô và 14 xe gắn máy, làm ít nhất một người chết, hơn 10 người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, chiếc xe ô tô bán tải biển số Hà Nội chạy từ vỉa hè đường Nguyễn Biểu.
quận năm tp hcm
Thành phố Hồ Chí Minh xuống lòng đường thì mất lái đâm vào hai xe gắn máy đang lưu thông.
Chưa dừng lại, chiếc xe này tiếp tục lao tới chân cầu chữ Y, đâm vào ba xe gắn máy khác và chỉ dừng lại khi bị người dân chặn giữ.
Vụ tai nạn đã khiến 4 người phải nhập viện cấp cứu.
Cùng thời điểm này, trên đường Hà Huy Giáp, quận 12 cũng xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Chiếc xe ô tô đã mất kiểm soát, đâm liên tiếp ba ô tô và 9 xe gắn máy đang đi qua tuyến đường này.
Vụ tai nạn trên đã khiến ít nhất một người tử vong, hơn 10 người khác phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, các phương tiện hư hỏng nặng nằm la liệt trên đường, lực lượng công an đang điều tra các vụ việc trên.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ một vụ tai nạn giao thông chết người do xe buýt gây ra.
Điều đáng nói là sau khi gây ra vụ tai nạn thì người của công ty xe buýt đã đưa xe về bến, khiến hiện trường bị xóa dấu vết.
Còn người dân thì cho rằng xe buýt đâm chết.
Người rồi bỏ chạy. Trưa ngày 15 tháng 7 năm 2017, trên quốc lộ 1A đi qua huyện Nghi Lộc, Nghệ An, xảy ra vụ tai nạn do xe buýt gây ra khiến một người tử vong.
Tuy nhiên khi lực lượng chức năng đến xử lý thì đã mất hết dấu vết, chiếc xe gây tai nạn không còn ở hiện trường.
Vì vậy, công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Lượng chúng tôi ra ngoài hiện trường là hiện trường đã bị xáo trộn, người bị nạn và người liên quan là đã rời khỏi hiện trường.
Và cũng như phương tiện xe máy thì đã được người dân đưa vào lề đường.
Còn chiếc xe buýt có liên quan thì theo thông tin của người dân là đã có người đưa rời khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nhất là công tác vận động quần chúng nhân dân cung cấp thông tin.
Sau 2 tiếng đồng hồ, tổ công tác đã tìm ra biển số xe buýt gây tai nạn.
Đó là xe biển kiểm soát 37B.
Xe buýt Đông Bắc.
Lái xe được xác định là Lê Xuân Thấm.
Sau khi gây tai nạn, lái xe đã báo về công ty và nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Điều đáng nói là sau đó, một nhân viên của công ty xe buýt Đông Bắc đã đưa xe về bến đỗ khiến hiện trường bị xáo trộn.
Xe buýt của em vẫn đến nguyên hiện trường và em đưa người đi cấp cứu.
Em không biết là sau đây thì xe buýt ai đánh đi đâu thì em không biết.
Em không hề biết.
Còn khi đó thì em lo.
Cùng với phụ với người còn lại đưa người đó đi cấp cứu ở bệnh viện Ba Lan và không có tại hiện trường.
Sau một thời gian phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để giám định dấu vết cũng như củng cố chứng cứ.
Ngày 21 tháng 7, Công an huyện Nghi Lộc đã kết luận về nguyên nhân của vụ việc.
Đây là một vụ tai nạn liên quan đến xe buýt rất là nghiêm trọng.
Lỗi ban đầu chúng tôi xác định được là do tài xế đã vượt.
Trái phép, dẫn đến hậu quả là một người tử vong.
Trong các vụ tai nạn giao thông, dấu vết tại hiện trường là rất quan trọng.
Việc nhân viên của công ty xe buýt Đông Bắc tự ý đưa phương tiện gây tai nạn về bến là sai quy định.
Hiện nay, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đang tiếp tục làm rõ động cơ của hành vi này.
Đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố lái xe gây.
Tai nạn chết người.